Thưa quý vị, thông qua hệ thống giám sát, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 3 trường hợp mắc Covid-19.
Có kết quả giải trình tự gen xác định nhiễm biến thể mới Omicron BA.4 BA.
Hai bệnh nhân nhiễm biến thể mới Omicron BA4 là hai chị em ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Được biết, bệnh nhân có triệu chứng sốt, đau đầu, nhức mỏi và có tiếp xúc với mẹ đã mắc Covid 19.
Bệnh nhân tự khai báo trên hệ thống khai báo F của thành phố và tự cách ly theo quy định.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu để giải trình tự gen, xác định hai bệnh nhân nhiễm biến thể mới Omicron BA4.
Bệnh nhân thứ ba là nữ 11 tuổi, ngụ tại huyện Củ Chi, cũng tiếp xúc với mẹ đã mắc Covid 19 trước đó nên tự test nhanh và có kết quả dương tính.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy nhiễm biến thể mới Omicron BA5.
Từ tháng 6 đến nay, Tp hcm đã mở rộng hệ thống giám sát biến thể mới Covid-19.
Tại 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức, giúp việc phát hiện biến thể mới nhanh chóng và đảm bảo kịp thời đưa ra các biện pháp ứng phó.
Thành phố kêu gọi người dân hãy thực hiện tiêm nhắc đúng lịch, duy trì miễn dịch.
Tuân thủ các biện pháp phòng dịch, khai báo trên hệ thống http khaibáof0.thanhphohochiminh.gov.vn và tự cách.
Ly theo quy định nếu test nhanh dương tính.